Trong ngày thi đấu thứ 10 của đoàn thể thao Việt Nam tại ASIAD 18.
Hai vận động viên nữ của bộ môn điền kinh đã vượt qua vòng loại để có mặt ở vòng bán kết.
Và tính cho đến thời điểm hiện tại, đoàn thể thao Việt Nam đang xếp thứ 20 trên bảng tổng sắp.
Với hai huy chương vàng, 11 huy chương bạc và 13 huy chương đồng.
Vận động viên Quách Thị Lan về nhì ở vòng loại nội dung 200 m nữ với thành tích 23 giây 72.
Cô chính thức góp mặt vào vòng bán kết.
Trong khi đó, Lê Tú Trinh chỉ đứng thứ tư ở vòng loại.
Nhưng vẫn giành được vé vớt vào thi đấu vòng bán kết.
Tại vòng 1/16 môn võ Kurat hạng cân dưới 66 kg dành cho nam.
Nguyễn Hải Ba thất bại 0-10 trước đối thủ người Kazakhstan.
Trong trận tứ kết môn boxing hạng cân 57 kg nữ.
Vận động viên Vương Thị Vĩ thất bại trước Huang Xiao Wen, Đài Loan, Trung Quốc.
Vào lúc 19 h 30 tối nay, vận động viên điền kinh Vũ Thị Ly sẽ tham dự vào chung kết nội dung 800 m nữ.
Đây là nội dung từng giúp cô giành huy chương vàng SEA Games.
Trong khi đó, hậu vệ Đoàn Văn Hậu của đội tuyển bóng đá nam sẽ vắng mặt đáng tiếc.
Trong trận đấu gặp Olympic Hàn Quốc vào ngày mai.
Nguyên nhân do anh đã phải nhận hai thẻ vàng trong hai trận đấu liên tiếp gặp Bahrain và Syria.
Với hai huy chương vàng, 11 huy chương bạc và 13 huy chương đồng tính đến thời điểm hiện tại.
Đoàn thể thao Việt Nam đang xếp thứ 20 trên 35 đoàn đã đạt huy chương ở đại hội.